Kính chào quý vị và các bạn.
theo nhận định trong các tháng mùa khô hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Xâm nhập mặn vùng đồng bằng sông Cửu Long khả năng đến sớm vào tháng 11.
Và gay gắt hơn so với trung bình nhiều năm.
Các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long cần theo dõi và kiểm tra chặt chẽ.
Diễn biến chất lượng nguồn nước, mực nước, độ mặn kênh và nội đồng.
Thông tin thường xuyên đến người dân.
Tuyên truyền, vận động người dân giữ vệ sinh nguồn nước.
Không xả rác và nước nhiễm bẩn vào nguồn cung cấp nước.
Tiếp tục thực hiện các mô hình tích trữ nước để ứng phó khi cần.
Cần cập nhật độ mặn trên các nhánh sông để có biện pháp dự trữ nước kịp thời.
Riêng những vùng cây ăn trái, bà con cần nạo vét kênh, mương.
Bơm dự trữ nước ngọt trước khi mùa khô đến.
Thực hiện thời vụ gieo trồng hợp lý, phù hợp với điều kiện nguồn nước.
Xâm nhập mặn, đắp đập tạm ngăn mặn, đào ao chữ nước.
Phân tán theo quy mô hộ, nhóm hộ gia đình.
Chủ động cung cấp đủ nhu cầu nước tối thiểu.
Khu vực Bắc Bộ có thời tiết chủ yếu là ngày nắng, đêm có mưa rào vài nơi.
Vùng ven biển và đồng bằng đêm có mưa rông rải rác.
Nhiệt độ giao động ở mức là 19 ba mươi độ tại phía Tây Bắc Bộ và 22 ba mươi hai độ tại Đông Bắc Bộ.
Thời tiết Trung Bộ sẽ tốt dần lên, chỉ còn mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, riêng các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cần lưu ý là ban đêm vẫn có nơi có mưa vừa, mưa to và rông.
nhiệt độ ở mức hai mươi hai ba mươi độ
22 ba mươi độ ở phần phía bắc khu vực và 24 ba mươi ba độ ở phần phía Nam.
Trên hầu khắp Biển Đông, bao gồm cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác, gió đông bắc cấp 3, cấp 4 nên không gây biển động.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 32 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, đêm và sáng sớm có mưa vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 23 đến.